Xã Ea Sa, huyện Ea Ca, tỉnh Đắk Lắk chỉ nằm cách trung tâm xã Ea Sa chưa đầy 5 km và nằm ngay bên quốc lộ 29, nhưng hàng chục năm nay bà con vẫn phải sử dụng đèn dầu tù mù trong sinh hoạt.
2 năm qua, thực hiện dự án đầu tư xây dựng công trình cấp điện nông thôn từ lưới điện quốc gia trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk, với sự nỗ lực của chủ đầu tư, các đơn vị thi công và ngành điện tỉnh Đắk Lắk, công ty điện lực Đắk Lắk đã tiến hành đóng điện phục vụ cho gần.
220 hộ đồng bào dân tộc Xê Đăng có điện thắp sáng đón Tết Mậu Tuất 2018. Trước đây bà con cuộc sống chưa có điện, bà con rất khổ lắm. Đấy. Đang mong nhà nước thì quan tâm đến.

Để đảm bảo đưa điện về cho bà con đón Tết Nguyên đán vừa qua, ngành điện đã tập trung nhân lực, vật lực để đấu nối, lắp đặt đồng hồ đo đếm cũng như bóng đèn cho người dân.
Bên cạnh đó, đơn vị cũng tăng cường cán bộ kỹ thuật đến từng nhà dân để tuyên truyền, hướng dẫn bà con cách sử dụng điện an toàn, tiết kiệm, hiệu quả.
Ngành điện đã lắp đặt công tơ hoàn tất cho bà con trong 382 hộ dân ở ba buôn này.
Đây là lần đầu tiên bà con có điện.
Nên là chúng tôi là ngoài cái việc lắp đặt công tơ cho bà con thì chúng tôi còn phải hướng dẫn cái việc sử dụng của bà con về cái việc sử dụng điện an toàn.
Chúng tôi phải hướng dẫn cho bà con là cái số của tổng đài của Tổng công ty Điện lực miền Trung là 1900 1909 để bà con có những trục trặc hoặc vướng mắc gì về điện để bà con liên hệ với đơn vị chúng tôi.
Sau khi có điện thì lần đầu tiên là có điện thì nhìn thấy người dân rồi bà con là trang bị những cái thiết bị điện.
Những cái vật dụng trong nhà thì là được sắm sửa để phục vụ trong cái đợt vui Tết như này.
Đơn vị chúng tôi rất là vui mừng và đã hoàn thành cái nhiệm vụ của ngành điện đối với nhân dân và địa phương trong địa bàn.
Cũng như các hộ gia đình ở Đắk Lắk, xóm Tân Định, xã Hòa Tân Tây, huyện Tân Hòa, tỉnh Phú Yên, những ngày cuối năm vừa qua, người dân xóm đã vô cùng phấn khởi vì trong năm 2018 này, đường dây điện sẽ kéo về tận khu dân cư.
Niềm mong mỏi suốt 20 năm nay đã thành hiện thực.
Xóm Tân Định là khu kinh tế mới được thành lập từ năm 1998, có 20 hộ dân làm nông nghiệp.
Nhưng do nằm biệt lập và cách trung tâm xã Hòa Tân Tây, huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên gần 10 km, nên suốt 20 năm qua, tại đây chưa có ánh điện lưới quốc gia kéo về.
Không có điện, bà con phải dùng đèn dầu hay bình ắc quy.
Ai khá hơn thì lắp được tấm pin năng lượng mặt trời để thắp sáng và sử dụng thiết bị sinh hoạt.
Nhưng cũng không ổn định vì thiếu công suất.
Hôm nay coi như người dân ở đây coi như ai cũng thích là bắt điện.
Tại nhà đây là quá thích bắt điện cho nên mới bắt điện năng lượng đây mà xài không đủ.
Đã nghe nói phấn khởi là nói sang năm nay có điện.
Được Bộ Công Thương đã duyệt rồi thì chờ vốn, có vốn thì sẽ thực hiện cái dự án này cho cái làng Tân Định để họ có điện.
Cũng hy vọng rằng thì từ đây tới cuối năm 2018 thì làng Tân Định sẽ có được.
Còn đây là khu tái định.
Cư của hơn 70 hộ dân bị sạt lở núi ngày 5 tháng 11 năm 2017 tại xã Trà Vân, huyện Nam Trà My, Quảng Nam.
Các hộ phải di rời sang nơi ở mới với bao bộn bề khó khăn.
Trong khi người dân tất bật vừa dựng nhà, vừa chuẩn bị nhu yếu phẩm thiết yếu để đón Tết.
Thì công nhân ngành điện cũng khẩn trương kéo những thước dây cuối cùng để kịp mang nguồn điện sáng cho bà con trong đêm giao thừa.
Và cho đến 12 giờ ngày 12 tháng 2, tức ngày 27 Tết âm lịch.
Nguồn điện đã được đóng pha để bà con vùng sạt lở vui xuân đón Tết.

nguồn điện đã được đóng pha để bà con vùng sạt lở vui xuân đón tết
Bà con cũng rất cảm ơn bên ngành điện đã hướng dẫn cách sử dụng điện nữa, cách sử dụng để an toàn.
Cùng với việc hoàn thiện ngôi nhà mới trên ngôi làng tái định cư.
Việc nỗ lực đưa nguồn điện kịp về để thắp sáng trong những ngày cận Tết.
Đã giúp cho bà con sớm ổn định cuộc sống là hành động có ý nghĩa vô cùng lớn.
Để cấp điện cho đồng bào khu dân cư Khe Chữ.
Hơn một tháng qua, ngành điện lực đã gấp rút thi công 9 km.
Đường dây trung thế 22 kV băng qua rừng núi trong điều kiện mưa dầm rét lạnh, đường giao thông lầy lội.
Khi mà nhận được cái quyết định giao nhiệm vụ thi công thì Điện lực Trà My đã triển khai đồng bộ rất là nhiều cái công việc.
Trong đó là tập trung tối đa cái nhân lực để mà triển khai.
Có thời điểm thì ở tại cái công trường mà thi công để cấp điện, thi công điện này.
Là chúng tôi tập trung khoảng cỡ 70 cán bộ công nhân viên để làm.
Với cái sự mà quyết tâm và nỗ lực cố gắng của cán bộ công nhân viên điện lực Trà My thì tới 27 Tết là chúng tôi đã đóng điện.
Cái việc có điện Khe Chữ ngày hôm nay đó là một việc rất là đáng mừng.
Và khi có được việc này thì chúng tôi thấy được là cái nỗ lực của tập đoàn điện lực đã có những cái kế hoạch khẩn cấp.
Và các công nhân đã lao động.
Là cái nỗ lực của chính quyền địa phương ở xã Trà Văn, nhân dân xã Trà Văn, đặc biệt nhân dân xã khu Khe Chữ.
Như vậy, trong năm 2017 vừa qua, đặc biệt là trong những ngày cuối năm Đinh Dậu.
Bên cạnh việc bảo đảm dòng điện được vận hành an toàn, liên tục và ổn định.
Ngành điện đã luôn nỗ lực thực hiện các chỉ đạo của Đảng, Nhà nước, công tác kéo điện đến cho các bản làng đã được thực hiện.
Việc đóng điện lưới quốc gia trước Tết Mậu Tuất 2018 không chỉ mang ánh sáng của Đảng, Nhà nước.
Đến với đồng bào dân tộc thiểu số ở vùng sâu, vùng xa, vùng khó khăn, các địa phương vui xuân đón Tết.
Mà còn là nguồn lực quan trọng giúp người dân mở rộng và nâng cao hiệu quả sản xuất, xóa đói giảm nghèo, xây dựng buôn làng ấm no, giàu đẹp.
Rồi đã thực hiện tốt cái nhiệm vụ cấp điện cho nông thôn miền núi hải đảo.
Thì đây là một cái nhiệm vụ hết sức quan trọng.
Cấp điện cho nông thôn, cho miền núi, cho hải đảo.
Thì chúng ta vừa đáp ứng cái yêu cầu sản xuất và phân bố lại cái nguồn lực quốc gia để đảm bảo phát triển hài hòa giữa các vùng miền, khu vực của đất nước.
Hiện nay thì đã đưa điện đến 99,98 số xã và 98,83% số hộ nông thôn. Hộ nông thôn.
Đã đưa điện đến đây là một cố gắng rất lớn.
Và đặc biệt ấy, năm 2017 thì đã hoàn thành việc tiếp nhận vận hành cái hệ thống điện quần đảo Trường Sa.
Giúp cho quản lý vận hành ổn định cái hệ thống điện ở một cái hòn đảo, một cái quần đảo và thuộc chủ quyền thiêng liêng của Tổ quốc.
Mùa xuân đang về trên khắp các bản làng.
Với người dân ở các bản hẻo lánh xa xôi này, việc được sử dụng nguồn lưới điện quốc gia trong những ngày đầu năm này thật sự là những món quà ý nghĩa mà Đảng, Nhà nước mang lại.
Chắc chắn tới đây, đời sống của dân bản sẽ ngày càng ổn định hơn.
Khi có điện, người dân được xem TV, biết thời sự, tin tức, các thông tin về mô hình sản xuất, phát triển kinh tế, chuyển đổi từ phương thức sản xuất lương thực tự cung tự cấp sang phương thức sản xuất hàng hóa.
Từng bước xóa đói giảm nghèo.
Đồng thời nâng cao đời sống tinh thần, xóa bỏ hủ tục, góp phần đảm bảo an ninh trật tự thôn xóm.
Trong nhau trọn niềm.
BIDV chia sẻ cơ hội, hợp tác thành công.